Theo Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ, lực lượng công an thành phố sẽ tiến hành kiểm tra toàn bộ hoạt động vận chuyển cát trên sông thuộc địa bàn thành phố Cần Thơ để chống nạn khai thác cát lậu trên sông Hậu.
Theo đó, để có thể xử lý các trường hợp khai thác cát lậu, Công an thành phố Cần Thơ sẽ tiến hành kiểm tra toàn bộ hoạt động khai thác, vận chuyển cát trên sông thông qua hóa đơn chứng từ.
Với các trường hợp mua bán cát mà không có hóa đơn thì sẽ phối hợp các bên để làm rõ xử lý.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ cũng đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an cùng các lực lượng chức năng của thành phố cần tăng cường kiểm tra hoạt động khai thác cát lậu trên sông Hậu.
Trong đó, Sở Tài nguyên và Môi trường tăng cường quản lý nhà nước về khai thác cát, còn lực lượng công an tăng cường kiểm tra quản lý trên thực địa.
Tuy nhiên, thành phố Cần Thơ cũng sẽ họp để xem xét lại toàn diện hoạt động khai thác cát trên sông, trong đó có việc cân bằng thị trường, không để việc sốt giá cát làm ảnh hưởng đến các dự án đang thi công.